Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên nắng nóng sẽ xảy ra trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, nắng nóng cũng xảy ra trên diện rộng trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Ban ngày trời nắng nóng, đến tối và đêm ở khu vực vùng núi có mưa rào và rông vài nơi.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, trong cơn rông vẫn có nguy cơ xuất hiện lốc, sét và gió giật mạnh.
Đến với Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do chịu ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây.
Nên nắng nóng và nắng nóng gai gắt kéo dài.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Cùng độ ẩm giảm thấp nên nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Người dân cần chú ý đề phòng để đảm bảo an toàn.
Còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng xảy ra tại các tỉnh phía Bắc của khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức là 35 ba mươi tám độ.
Còn từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, trời dịu mát hơn nhờ những cơn mưa rông vào lúc chiều tối.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Vì thế mà thời tiết trên khu vực chủ yếu là có nắng gián đoạn vào ban ngày.
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi tám ba mươi một độ

Cơn mưa rông xuất hiện ở nhiều nơi về chiều và tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về tố, lốc và gió giật mạnh.
Các tỉnh thành miền Nam cũng có mưa rông vào lúc chiều tối.
Thậm chí là ở những nơi như là miền Tây Nam Bộ thì mưa còn đến sớm hơn.
Nên nhiệt độ cao nhất duy trì ở mức là dưới 34 độ.
Người dân cần đề phòng với tố lốc trong cơn rông.
Cũng như là nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông.